Tạm giữ về hành vi cố ý gây thương tích. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do đối tượng Quốc có mâu thuẫn với một thanh niên lạ mặt trên.
Và Quốc đã về nhà lấy hai cây dao tự chế rồi rủ thêm bốn người bạn cùng nhau đi tìm người thanh niên đó đánh trả.
Khi đi ngang qua quán cà phê Ngọc Duy, Quốc thấy trong quán có người giống người thanh niên đã đánh mình.
Nên cầm theo hung khí đi vào trong quán.
Người thanh niên thấy vậy bỏ chạy.
Quốc đã đập phá quán và lấy hai điện thoại di động của khách rồi cùng cả nhóm bạn bỏ đi.
Sau 24 giờ điều tra, công an thị xã Hòa Thành xác định bắt khẩn cấp Huỳnh Văn Quốc.
Và mời bốn đối tượng liên quan đến làm việc.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã thống nhất.
Lộ trình cho trẻ em mầm non trên địa bàn trở lại trường từ ngày 1 tháng 3.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Triển khai theo nguyên tắc đảm bảo an toàn nhất thì cho trẻ mầm non đến trường.
đưa vào trường
Đưa học sinh trở lại an toàn, hiệu quả nhưng không cứng nhắc, không cực đoan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế.
Tham mưu trình phương án cho trẻ em mầm non trở lại trường học trực tiếp từ tháng 3.
Nghiên cứu xây dựng lộ trình để học sinh tiểu học được trở lại trường.
Với các sinh hoạt bình thường, trong đó có ăn bán chú.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng

Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.